Liên quan đến sự việc các học viên cai nghiện đập phá rồi bỏ trốn tại cơ sở điều trị nghiện ma túy Đồng Nai.
Vào đêm ngày 23 tháng 10 và ngày 6 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã đi thị sát và làm việc với tỉnh Đồng Nai về cơ sở điều trị nghiện ma túy Đồng Nai.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu tỉnh Đồng Nai khẩn trương tìm giải pháp.
Ổn định tình hình, bảo đảm công tác điều trị cho các học viên.
Chỉ trong vòng 15 ngày, tại cơ sở điều trị nghiện ma túy Đồng Nai, xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra hai vụ học viên cai nghiện ma túy trốn trại. Vụ thứ nhất xảy ra vào ngày 23 tháng 10.
Với hơn 560 học viên phá trại trốn ra ngoài. Và mới đây nhất, vào chiều ngày 6 tháng 11.
Ba học viên cũng đập phá một số phòng ở của học viên và các phòng chức năng trốn ra ngoài.
Theo Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung, hiện nay trên cả nước có hơn 220.000 người.
Trong hồ sơ quản lý sử dụng ma túy với hơn 132 cơ sở cai nghiện. Tuy nhiên, một số điểm nóng như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng lại không xảy ra việc trốn trại. Hải Phòng, Bà Rịa Vũng Tàu cũng xảy ra một lần.
Còn tỉnh Đồng Nai lại liên tục xảy ra và rất phức tạp. Do đó trước mắt cần phân loại.
Giả soát các học viên để ổn định tình hình.
hải phòng bà rịa vũng tàu cũng xảy ra việc trốn chạy hải phòng bà rịa vũng tàu cũng xảy ra việc trốn chạy
do đó trước mắt cần phân loại giả soát các học viên để ổn định tình hình hải phòng bà rịa vũng tàu cũng xảy ra việc trốn chạy
Lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan bảo vệ pháp luật tỉnh Đồng Nai phải kiên quyết khởi tố.
Xử lý theo quy định của pháp luật đối với những đối tượng cầm đầu đập phá, gây rối loạn tại cơ sở những ngày qua, đồng thời về lâu dài cần.
Khẩn trương quy hoạch xây dựng cơ sở cai nghiện đáp ứng yêu cầu.
Đối với tỉnh Đồng Nai, với tình hình như thế này, buộc chúng ta phải khẩn trương quy hoạch và xây dựng một cái cơ sở để cai nghiện đáp ứng được những yêu cầu.
Và đáp ứng được với tình hình hiện tại, gắn nữa cai nghiện với phục hồi chức năng, với lao động, với thể thao và tạo điều kiện cho các em có nghề nghiệp.
Có thể sau khi cai nghiện có thể hòa nhập với cộng đồng.
Đánh giá về chủ trương đưa người cai nghiện vào cơ sở ở các địa phương hiện nay, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho rằng.
Vẫn có những mặt tích cực như cuộc sống sẽ bình yên, trật tự xã hội ở các địa phương ổn định.
Tuy nhiên, hạn chế lớn nhất khi đồng loạt đưa người nghiện vào cai sẽ gây ra sức ép quá tải, không xử lý tốt sẽ phản tác dụng.
Do đó, tỉnh Đồng Nai cần nhanh chóng điều chỉnh những vấn đề nêu trên để bảo đảm cơ sở cai nghiện ma túy hoạt động tốt hơn.